Việc phân luồng học sinh trong giáo dục đã đặt ra trong nhiều năm nay, tuy nhiên hiệu quả vẫn thấp dù đã có nhiều đề án, chỉ thị, nghị quyết bàn về vấn đề này.
Đã đến lúc cần đặt ra vấn đề có nên cần thiết đưa phân luồng giáo dục vào luật để tạo điều kiện thuận lợi cho tuyển sinh và đào tạo của các bậc học sau phổ thông.
Trong đó có giáo dục nghề nghiệp, vừa tránh lãng phí thời gian, tài chính cũng như đáp ứng nguồn lao động phù hợp với thị trường.
Sau đây là khảo sát ý kiến của nhiều đại diện và đơn vị liên quan của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phân luồng học sinh hết lớp 9 vào học nghề là chủ trương đã được Đảng và Chính phủ đặt ra từ rất nhiều năm qua.
Chỉ tiêu phân luồng được đưa ra là 30% vào năm 2020 và 45% vào năm 2025.
Tuy nhiên, đến nay kết quả phân luồng đạt rất thấp so với yêu cầu.
Nhiều địa phương tỷ lệ phân luồng chỉ đạt dưới 10%.
Việc phân luồng thiếu hiệu quả.
Dẫn đến những lúng túng và mất cân đối trong lực lượng lao động, nhất là khu vực lao động có tay nghề.
Theo ý kiến nhiều trường cao đẳng trung cấp, quy định về phân luồng giáo dục cần cụ thể hơn.
Nhà trường cũng rất là mong muốn Chính phủ cũng như các bộ ngành thì có những cái định hướng cụ thể và có những cái hướng dẫn cụ thể hơn nữa cho các cơ sở giáo dục đào tạo.
Để có cơ hội tiếp cận với các em, đặc biệt là các em từ trung học cơ sở để có cái định hướng phân luồng.
Hiện nay chúng ta vẫn đang phân luồng.
Nhưng tại sao không hiệu quả?
Bởi vì thực tế là chưa có luật hóa.
Vì vậy, đơn vị nào làm, trường nào làm, doanh nghiệp nào làm thì không có ai ép buộc gì cả.
Nếu đưa vào luật thì đây là một cái chính sách rất là nghiêm túc để mà mọi người dân, mọi tổ chức đều phải thực hiện theo.
Việc phân luồng giáo dục hiện tại được cho rằng cần có quy định rõ về quyền và các điều kiện học liên thông.
Giữa các trình độ sơ cấp, trung cấp, cao đẳng, đại học.
Việc liên thông được thực hiện theo đúng thông lệ quốc tế.
Người học tích lũy đủ tín chỉ cần thiết thì được tiếp nhận học liên thông lên bậc học cao hơn.
Cùng với sinh viên chính quy và được cấp bằng chính quy khi đủ điều kiện.
Thì mục tiêu của chúng tôi là khi chúng ta đưa các em học sinh tốt nghiệp cấp 2 vào học trong các trường cao đẳng.
Thì như vậy mình cho phép người học tiếp cận được những điều kiện đảm bảo chất lượng tốt nhất.
Thay vì việc chúng ta cho các cháu vào học ở các trung tâm, các trường, các cơ sở.
Mà cái điều kiện đảm bảo chất lượng không đáp ứng, xong rồi lại học song song vừa bổ túc văn hóa.
Lại học nghề, rồi văn hóa thì cũng không tròn trịa, học nghề cũng không đáp ứng được hết yêu cầu của nghề.
Thì chúng tôi thấy không yên tâm.
Sau này thì chắc là sẽ trình với Quốc hội thông qua cái luật giáo dục.
Và trong đó có những cái quy định rất là mới liên quan đến vấn đề phân luồng và hướng nghiệp.
Nó sẽ tác động đến toàn hệ thống.
Mà chúng tôi kỳ vọng là với những quy định mới này thì sẽ tạo ra một cái sự thay đổi lớn.
trong công tác tuyển sinh giáo tạo năm hai nghìn mười chín
Năm 2019 này, một số văn bản cần phải sửa đổi và bổ sung thêm.
Để triển khai luật giáo dục nghề nghiệp sẽ được tiếp tục ban hành nốt.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sửa đổi luật giáo dục liên quan đến lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Cũng như những quy định về phát triển đào tạo nghề, phát triển kỹ năng trong Bộ luật Lao động.
Những điều này sẽ tạo hành lang vững chắc để giáo dục nghề nghiệp thực hiện tốt nhiệm vụ phân luồng.
Cũng như phát triển, cung ứng nguồn nhân lực cho phát triển.
Kinh tế đất nước.